Ngày 15 tháng 12 là ngày điều chỉnh giá xăng dầu. Tuy nhiên, vì đây là ngày nghỉ nên cơ quan quản lý chuyển sang thứ hai ngày 16 tháng 12.
Theo số liệu từ Bộ Công Thương cho biết thì giá xăng sẽ giảm nhẹ vào ngày mai.
Theo dữ liệu của Bộ Công Thương, giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore ở chu kỳ này với RON 92 là 70,71 đô la Mỹ một thùng.
RON 95 là 74,7 usd một thùng, giảm khoảng 1% so với kỳ trước.
Do đó giá xăng dầu tại kỳ điều chỉnh ngày mai được dự báo giảm nhẹ.
Dự báo ngày 16 tháng 12, giá xăng có thể được điều chỉnh giảm khoảng 100 đồng.
Trong trường hợp nhà điều hành sử dụng quỹ, giá xăng có thể được giữ nguyên.
Ngày 30 tháng 11 trước đó, Liên Bộ Công Thương và Tài chính cũng đã có mức điều chỉnh giá xăng E5 RON 92 tăng 312 đồng một lít.
Đẩy giá bán loại xăng này trên thị trường lên 19.819 đồng một lít.
Sau điều chỉnh, mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 19.819 đồng một lít.
Và 21.079 đồng một lít với xăng RON 95.